Sáng nay ngày 14 tháng 10 năm 2016, Hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp phiên bế mạc tại hội trường.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đọc báo cáo của Bộ Chính trị.
Tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề án tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đọc báo cáo của Bộ Chính trị.
Tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề án một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập.
Kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thông qua nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc hội nghị.